Vụ mía năm nay, mía nguyên liệu được công ty cổ phần mía đường Sơn Dương thu mua giảm còn 800 đồng một kg.
Điều này đang khiến cho nhiều bà con ở tỉnh Tuyên Quang không khỏi lo lắng, muốn phá bỏ cây mía để trồng cây khác.
Xã Bình Yên, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, từ lâu người dân đã chọn cây mía là cây trồng chủ lực để phát triển kinh tế.
Ngoài xã hiện có hơn 140 hectare mía nguyên liệu với trên 300 hộ trồng mía.
Những năm trước đây, nhờ trồng mía, nhiều hộ dân của xã có cuộc sống ổn định, nhiều hộ thoát nghèo.
Thế nhưng vụ thu hoạch mía năm nay, những hộ dân ở Bình Yên đang cảm thấy lo lắng khi giá mía nguyên liệu do công ty cổ phần mía đường Sơn Dương thu mua đã giảm hơn 100 đồng một kg so với năm trước. Hợp đồng đã ký của.
xã bình yên huyện sơn dương tỉnh tuyên quang từ lâu người dân đã chọn cây mía là cây trồng chủ lực để phát triển kinh tế
xã bình yên huyện sơn dương tỉnh tuyên quang từ lâu người dân đã cảm thấy lo lắng khi giá mía nguyên liệu do công ty cổ phần mía đường sơn dương thu mua đã giảm hơn một trăm linh đồng một kg so với năm trước
Xã đã đưa cây mía vào trồng đại trà và diện tích mía nguyên liệu tăng lên theo từng năm.
Tuy nhiên, đến năm 2018, diện tích mía nguyên liệu của xã đã giảm từ 148 ha xuống còn 140 ha.
Và có khả năng sẽ tiếp tục giảm xuống khi giá thu mua mía nguyên liệu đang xuống thấp như hiện nay.
Thứ nhất là giảm giá, cái thứ hai nữa tiền cũng hơi chậm.
Đây là cũng là một cái có chúng tôi nắm bắt được cái tình hình.
Cái ngành mía đường là khó khăn chung, tuy nhiên trong đó cái sự bàn bạc giữa công ty đường và với bà con nhân dân.
Sản xuất chưa được thống nhất và chưa thực hiện đúng cái cam kết như trong hợp đồng.
Hiện nay công ty cổ phần mía đường Sơn Dương đang ký hợp đồng bao tiêu sản phẩm với trên 21.000 hộ dân trồng mía.
Tạo công ăn việc làm cho trên 3 vạn lao động trong lĩnh vực nông nghiệp và trên 700 lao động trong sản xuất công nghiệp.
Thời gian gần đây, việc bán phá giá.
Của đường Thái Lan khiến đường trong nước khó cạnh tranh, càng làm cho việc tiêu thụ đường gặp khó khăn.
Ngành mía đường nói chung và công ty cổ phần mía đường Sơn Dương là đang gặp rất nhiều khó khăn trong công tác phát triển diện tích.
Tiêu thụ sản phẩm, khó khăn về vốn.
Rất mong là trong thời gian tới thì luôn nhận được sự quan tâm ủng hộ của các cấp chính quyền địa phương.
Sự chia sẻ của bà con nông dân.
Và cũng tạo điều kiện để cho công ty tiếp cận được các cái nguồn vốn để công ty tổ chức sản xuất.
Đứng trước cái tình hình đó thì ngành nông nghiệp đã tham mưu cho tỉnh phối hợp với công ty cổ phần mía đường Sơn Dương là thực hiện một số cái giải pháp.
Thứ nhất là tập trung cái việc đầu tư thâm canh tăng năng suất mía.
Chỉ có thâm canh tăng năng suất mía thì mới tạo ra được cái thu nhập cao và sẽ tạo ra cái vùng nguyên liệu vững chắc đối với sản xuất mía.
Trước thực trạng khó khăn của ngành mía đường hiện nay, từ người dân trồng mía, nhà máy cho đến chính quyền địa phương cần nỗ lực thay đổi phương thức canh tác.
Nhằm ổn định giá thu mua mía và giữ vững vùng mía nguyên liệu để bảo đảm cho người dân yên tâm trồng mía.